Sự ra đi của lãnh tụ Fidel Castro đã để lại nỗi tiếc thương không chỉ với đất nước Cuba mà còn với nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Trong mắt người dân Cuba, ông là vị lãnh tụ kiệt xuất nhưng cũng hết sức gần gũi, luôn chăm lo cho đời sống của nhân dân.
Còn với thế giới, Chủ tịch Fidel Castro là một biểu tượng cách mạng, là nguồn cổ vũ tinh thần cho các dân tộc đứng lên đấu tranh vì độc lập, tự do và tiến bộ xã hội.
Là nhà cách mạng kiệt xuất, luôn đấu tranh cho tinh thần độc lập dân tộc và cuộc sống ấm no, hạnh phúc của con người, Fidel Castro đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân Cuba nói riêng và thế giới nói chung.
Lãnh đạo các nước trên thế giới tiếp tục gửi lời chia buồn với Cuba sau sự ra đi của lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro.
Trong một thông báo phát ra từ Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã gửi lời chia buồn sâu sắc, lời cầu nguyện đến gia đình ông Fidel Castro và nhân dân Cuba.
Tổng thống Obama khẳng định lịch sử sẽ ghi nhận và đánh giá sức ảnh hưởng to lớn của ông Fidel Castro đối với người dân và thế giới xung quanh ông.
Trong những ngày tới, nhân dân Cuba sẽ tưởng nhớ về quá khứ và đồng thời hướng đến tương lai. Nhân dân Cuba luôn có một người bạn và đối tác là Mỹ.
Từ Tòa Thánh Vatican, Giáo hoàng Francis gửi điện chia buồn đến Chủ tịch Cuba Raúl Castro trước sự mất mát lớn lao của nhân dân đảo quốc Caribe.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau gọi lãnh tụ Fidel Castro là nhà cách mạng và hùng biện huyền thoại và gửi lời chia buồn tới người dân và đất nước Cuba.
Đất nước và người dân Canada xin bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới lãnh tụ Fidel Castro, nhà cách mạng và hùng biện huyền thoại, người đã mang lại những đóng góp to lớn cho việc cải thiện nền giáo dục và y tế của đảo quốc Caribe.
Sau khi nhận được thông tin về lãnh tụ Cuba Fidel Castro từ trần.
Tôi xin gửi tới Chủ tịch Cuba Raúl Castro, gia đình lãnh tụ Fidel Castro và nhân dân Cuba lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi của lãnh tụ Fidel Castro, hiện thân của cuộc cách mạng Cuba.
Ông là gương mặt nổi bật của thế kỷ 20.
Cùng ngày, trong thông điệp được phát trên kênh truyền hình nhà nước, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ca ngợi lãnh tụ Fidel Castro là một nhân vật vĩ đại của thời đại, khẳng định lịch sử và người dân sẽ luôn nhớ đến ông.